Dung chi tiết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Thưa quý vị và các bạn,
Nhằm bảo vệ sức khỏe của trẻ em trước đại dịch.
Mới đây, Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi và báo cáo chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 tới 11 tuổi và báo cáo chính phủ.
Khi được chính phủ cho phép, Bộ Y tế sẽ làm việc với nhà cung ứng để có đủ vaccine sớm nhất tiêm cho trẻ em.
Thứ trưởng Tuyền nhấn mạnh về kế hoạch tiêm vaccine năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Y tế đã triển khai tiêm bổ sung cho những đối tượng có nguy cơ như bị nhiễm HIV, suy thận, viêm gan B, sơ gan, mũi 3 sau khi đạt thời gian cần thiết sau mũi 2.
Theo dự báo của Tổ chức Y tế Thế giới và nhận định của các nhà khoa học.
Thì dịch Covid-19 chưa được kiểm soát trong năm 2021, 2022 và có thể xuất hiện biến thể mới, như thời gian qua đã xuất hiện biến thể Omicron.
Ông Tuyên nhấn mạnh, tuy nhiên hiện Việt Nam đã bao phủ vaccine COVID-19.
Đạt tỷ lệ mũi 1 cho người trưởng thành trên 99%, mũi 2 cho người trưởng thành trên 90.
Như vậy, độ bao phủ vaccine đảm bảo đạt miễn dịch cộng đồng.
Về khả năng cung ứng vaccine, theo Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên, nhu cầu tiêm trong năm 2021.
Chủ yếu tiêm mũi bổ sung, mũi ba nhắc lại và tiêm cho trẻ em cùng với nguồn vaccine mà cơ chế Covax phân phối thêm cho Việt Nam trong quý 1 2022.
Thì lượng vaccine tiêm cho người trưởng thành Việt Nam đã đủ.
Việt Nam đang tiếp cận nguồn vaccine tiêm cho trẻ em.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp nhận tổng số hơn 195 triệu liều vaccine và đã tiêm được hơn 154 triệu liều.
Tổng dân số bao phủ tiêm mũi 1 vaccine gần 74.
Theo các nhà tài trợ, các tổ chức, đơn vị, các chính phủ nước ngoài đã cam kết tài trợ cho Việt Nam cung ứng vaccine.
Đã được Bộ Y tế ký hợp đồng cung cấp vaccine cho Việt Nam.
Tổng số nguồn vaccine cung ứng và cả nguồn tài trợ cho Việt Nam là trên 227 triệu liều.
Quý vị thân mến, mới đây, Công an thành phố Bắc Giang đã khẩn trương điều tra, xử lý các tổ chức cá nhân liên quan.
Do để xảy ra ổ dịch tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên với gần 200 f0.
Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Bắc Giang cho biết, lũy tích đến thời điểm hiện tại có 193 F0 liên quan đến chùm ca bệnh.
Tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên, thành phố Bắc Giang.
Theo kết quả truy vết, nguồn lây của chùm ca bệnh này là giáo viên tiếng Anh quốc tịch Ireland chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Qua công tác truy vết, chùm ca bệnh ở trường tiểu học Ngô Sĩ Liên xuất hiện từ ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Trường hợp phát hiện đầu tiên là học sinh có tên viết tắt NTP, học sinh lớp 4A7 của trường.
Ngày 29 tháng 12, cháu B có triệu chứng sốt, xin nghỉ học ở nhà.
Cán bộ y tế vào nhà lấy mẫu xét nghiệm, qua test nhanh dương tính vào ngày 29 tháng 12.
Sau đó được lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật làm xét nghiệm PCR.
Kết quả vào lúc 17 h 40 phút ngày 30 tháng 12 dương tính với SARS-CoV-2.
Sau đó, cơ quan y tế và trường Ngô Sĩ Liên phối hợp lấy mẫu toàn bộ học sinh, giáo viên trong trường.
Phát hiện thêm 27 trường hợp dương tính bằng phương pháp PCR và 17 trường hợp test nhanh dương tính.
Trong tháng 12 năm 2021, giáo viên tiếng Anh này tham gia dạy ở trường tiểu học Ngô Sĩ Liên.
Cùng với một số trợ giảng của trung tâm.
Ngày 25 tháng 12, anh có đến thành phố Bắc Ninh chơi và đi một số nơi ở Bắc Ninh nhưng không báo cáo với trung tâm.
Ngày 28 tháng 12, anh có triệu chứng đau đầu, cảm cúm.
Có báo cáo cho Trung tâm Anh ngữ Thống nhất, trung tâm đề nghị anh lấy mẫu xét nghiệm nhưng anh không lấy.
Tiếp tục đi dạy học những ngày 29 đến 30 tháng 12.
Ngày 30 tháng 12, sau khi cháu B có kết quả dương tính, giáo viên này đến trường tiểu học Ngô Sĩ Liên lấy mẫu, kết quả dương tính.
Đến nay, có 193 F liên quan đến chùm ca bệnh này, gồm 176 học sinh và 5 giáo viên.
Trong đó có hai giáo viên nước ngoài và 12 người khác.
Từ sáng ngày 4 tháng 1, học sinh các cơ sở giáo dục mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Bắc Giang đã dừng đến trường và chuyển sang học trực tuyến.
Trừ học sinh trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh để thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Liên quan đến việc học và thi của các học sinh đang được nhiều phụ huynh quan tâm.
Mới đây, Tp Hcm đã đưa ra thông tin mới ngay khi trở lại trường học tập trực tiếp.
Các trường trên địa bàn sẽ tổ chức ôn tập để thực hiện kiểm tra học kỳ 1 trong những ngày tới.
Ngày 4 tháng 1, hơn 600.000 học sinh các khối lớp 7, 8.
Và 11 ở thành phố Hồ Chí Minh đã trở lại trường học tập sau gần 8 tháng phải ở nhà học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, việc tổ chức ôn tập, bổ sung kiến thức và kiểm tra học kỳ 1.
Năm học 2021-2022 được thực hiện trực tiếp tại trường từ ngày 4 đến ngày 22 tháng 1.
Đối với học sinh khối lớp 6 và học sinh thuộc các khối lớp khác.
Vì lý do bất khả kháng không thể đến trường tham dự kiểm tra học kỳ trực tiếp trong khoảng thời gian trên.
Thì được kiểm tra sau khi quay lại trường học tập.
Đồng thời được bổ sung kiến thức, khắc phục các hạn chế do học tập trực tuyến kéo dài.
Thời điểm trở lại trường đúng vào dịp sắp kiểm tra học kỳ 1.
Nên không ít phụ huynh học sinh tỏ ra lo lắng do học trực tuyến nhưng lại kiểm tra trực tiếp.
Học sinh các khối lớp 7, 8, 10, 11 được trở lại trường học trực tiếp trở lại từ ngày 4 tháng 1.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tp Hcm cũng giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo.
Sở Y tế chủ động ra soát, tham mưu bộ tiêu chí.
An toàn đối với cơ sở giáo dục khi cần thiết.
Kịp thời tham mưu quỹ ban thành phố về việc mở rộng dạy học trực tiếp từ sau Tết Nguyên đáng năm 2020.
Cho học sinh lớp 1, 2, 3, 4, 5 và trẻ em mầm non.
Học sinh khi quay trở lại trường sẽ được thực hiện kiểm tra học kỳ 1 trực tiếp tại cơ sở giáo dục.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Mới đây, một doanh nghiệp trong cụm công nghiệp Phú Chánh thuộc xã Phú Chánh.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã tố trạm y tế lưu động trong khu công nghiệp.
Bắt công nhân phải test COVID-19 trước khi tiêm.
Vừa qua, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin công nhân bức xúc khi đến tiêm vaccine covid mười chín.
Tại trạm y tế lưu động trong cụm công nghiệp Phú Chánh, thị xã Tân Uyên.
Bị thu 120.000 đồng để test COVID-19 trước khi tiêm.
Ngay sau đó, phóng viên đã liên hệ với một vị đại diện của doanh nghiệp có công nhân đi tiêm vaccine.
Người này xác nhận có sự việc kể trên.
Đồng thời cho biết.
Vào các ngày 29 và 30 tháng 12 năm 2021, khoảng 50 công nhân của công ty đến để tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín tại trạm y tế lưu động số 2 trong cụm công nghiệp Phú Chánh.
Thì các cán bộ, nhân viên y tế tại đây yêu cầu phải thực hiện test nhanh với giá 120.000 đồng.
Mỗi lần test, nếu không test sẽ không được tiêm.
Ngoài ra, người này cũng thông tin thêm, không chỉ thu tiền test nhanh mà trạm y tế lưu động.
Còn xin doanh nghiệp tiền bồi dưỡng cho trạm với mỗi công nhân là 30.000 đồng.
Đối với khoản tiền này, doanh nghiệp trả cho trạm, còn tiền test nhanh thì công nhân phải tự trả.
Theo đại diện của doanh nghiệp này, việc bắt công nhân test COVID-19 rồi mới cho tiêm vaccine không.
Phải chỉ mới diễn ra gần đây, mà trước đó vào khoảng tháng 8, khi công nhân đi tiêm mũi 1 và mũi 2.
Cụm công nghiệp Phú Chánh cũng bắt test COVID-19 rồi mới cho tiêm, với số tiền lần lượt là
Đồng và 230.000 đồng cho mỗi lần test. Trong khi đó, Sở Y tế tỉnh Bình Dương trước đó đã có văn bản yêu cầu.
Các đơn vị y tế và các điểm tiêm chủng trên địa bàn của tỉnh không được yêu cầu người dân tiêm.
Vaccine phải xét nghiệm nhanh COVID-19, trừ trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ. Bác sĩ Huỳnh Minh Chính.
Phó Giám đốc Sở Y tế Bình Dương, kiêm Giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên cho rằng.
Ngành y tế Bình Dương không có chủ trương test nhanh mới cho tiêm ngừa.
Trong khi đó, ông Nguyễn Thanh Toàn, Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Bình Dương khẳng định không có việc.
Này và nói người dân nào cho tên cho tuổi để cho đối chứng. Hiện vụ việc vẫn đang được các.
Cơ quan chức năng làm rõ, chúng tôi sẽ thông tin đến quý vị khi có kết luận mới nhất.
Mới đây, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các cảng vụ hàng không và các đơn vị có liên.
Quan về tổ chức test nhanh, thống nhất mẫu phiếu xét nghiệm và trả kết quả xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Tại các cảng hàng không. Để giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh qua đường hàng không, tạo điều kiện thuận.
Lợi cho hành khách nhập cảnh vào Việt Nam qua đường hàng không.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam, Cảng hàng không quốc tế Vân.
Đồn phối hợp với cảng vụ hàng không để làm việc với các đơn vị tổ chức test nhanh tại các cảng hàng.
Không để thống nhất thực hiện các mẫu tờ khai cho hành khách, khai test nhanh SARS-CoV-2 và phiếu trả.
Kết quả bao gồm hai ngôn ngữ là tiếng Việt và tiếng Anh. Cục yêu cầu các đơn vị nêu trên làm việc.
Phối hợp với cơ quan y tế tại cảng hàng không để thực hiện đồng bộ việc test nhanh cho tất cả các.
Hành khách đến và đi qua các nước đã phát hiện ca bệnh.
Nhiễm chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2 khi nhập cảnh vào Việt Nam theo đúng.
Yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ. Đối với các hãng hàng không, Cục yêu cầu tổ chức test nhanh.
Cho tất cả hành khách nhập cảnh vào Việt Nam đến và đi qua các nước đã phát hiện ca nhiễm.
Biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2 theo đúng tinh thần chỉ đạo, đồng thời phối hợp với.
Cảng hàng không quốc tế, cảng vụ hàng không làm việc với cơ quan y tế để xử lý các trường hợp dương.
Tính khi test nhanh, đảm bảo hành khách không bị ùn tắc tại khu vực nhà ga, đặc biệt khu vực tập.
Trung test SARS-CoV-2. Cục cũng yêu cầu các cảng vụ hàng không thông báo rộng rãi các quy định trên.
Đến tất cả hãng hàng không đang và dự kiến khai thác các chuyến bay quốc tế đến Việt Nam.
Khẩn trương chủ trì phối hợp với các cảng hàng không, các hãng hàng không và các cơ sở test.
Nhanh SARS-CoV-2 tại các cảng hàng không quốc tế để thống nhất thực hiện các mẫu tờ khai cho hành.
Khách khai test nhanh SARS-CoV-2 và phiếu trả kết quả bao gồm hai ngôn ngữ tiếng Việt và tiếng Anh.
Hiện nay, tất cả các nước, vùng lãnh thổ trong kế hoạch mở lại đường bay thương.
Mại thường lệ với Việt Nam đều đã xuất hiện biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết lượng kháng thể ở người.
Được tiêm sẽ tăng lên gấp 5 lần một tuần sau khi tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ tư.
Phát biểu tại trung tâm y khoa C3, nơi tổ chức tiêm mũi vaccine nhắc lại thứ hai cho.
Các nhân viên y tế, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho rằng sau khi tiêm khoảng một tuần.
Chúng tôi có thể khá chắc chắn rằng liều vaccine thứ tư là an toàn. Sau tuần kể từ tiêm mũi thứ tư.
Lượng kháng thể ở người tiêm vaccine đã tăng gấp 5 lần. Điều này có nghĩa là có sự gia tăng đáng.
Kể kháng thể chống lại sự lây nhiễm, các ca nhập viện và các triệu chứng nghiêm trọng của người bệnh.
Israel đóng vai trò dẫn đầu trong nghiên cứu.
Hiệu quả vaccine covid mười chín, là quốc gia nhanh nhất triển khai tiêm chủng liều vaccine thứ hai.
Cho dân chúng trong một năm trước và là một trong những nước đầu tiên tiêm mũi thứ ba. Đến nay.
Chính phủ Thủ tướng Naftali Bennett tiếp tục tiêm mũi vaccine thứ tư Pfizer-BioNTech cho người.
Trên 60 tuổi, nhân viên y tế và bệnh nhân suy giảm hệ miễn dịch. Trong diễn biến mới đây.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết có thêm bằng chứng về việc Omicron gây ra các triệu chứng.
Nhẹ hơn so với các biến chủng trước đó.
Thông tin WHO đưa ra về nguy cơ gây bệnh nặng tương đối thấp của biến chủng Omicron phù hợp với.
Các kết quả nghiên cứu khác, trong đó có nghiên cứu từ các nhà khoa học Nam Phi, quốc gia đầu tiên.
Phát hiện biến chủng virus này. Tuy nhiên, chuyên gia quản lý sự cố của WHO Abdi Mahamud cũng lưu.
Ý rằng khả năng lây nhiễm cao của Omicron có thể khiến cho biến chủng này thống trị ở nhiều nơi.
Trong vòng vài tuần, gây ra mối đe dọa cho những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều nước trên thế giới đã tiến.
Hành tiêm mũi 3, mũi 4 vaccine phòng COVID. Tuy nhiên, việc làm này được một chuyên gia tạo ra.
Vaccine Oxford AstraZeneca đánh giá là không khả thi. Giáo sư Andrew Pollard, giám đốc nhóm vaccine.
Oxford chia sẻ, chúng ta không thể tiêm chủng cho hành tinh này sau mỗi 4 đến 6 tháng, nó không bền.
Vững hoặc giá cả phải chăng. Ông Pollard cũng nhấn mạnh cần phải nhắm mục tiêu đến những người dễ.
Bị tổn thương thay vì tiêm cho tất cả mọi người từ 12 tuổi trở lên. Theo nhà khoa học vaccine người.
Anh cần có thêm dữ liệu để xác định liệu những người dễ bị tổn thương có cần liều bổ sung hay.
Không, khi nào và tần suất như thế nào. Ông cũng chỉ ra rằng cần có thêm bằng chứng trước khi tiêm.
Liều vaccine COVID-19 thứ tư ở Anh. Anh đang triển khai tiêm vaccine COVID-19 liều 3 cho những người.
Khỏe mạnh từ 18 tuổi trở lên và những người có nguy cơ từ 16 tuổi trở lên. Trong cuộc phỏng vấn.
Khác với Sky News vào ngày 4 tháng 1, ông Pollard cũng nhắc tới.
Sự không đồng đều rõ rệt của triển khai vaccine trên toàn thế giới. Ông cho rằng việc tiêm liều thứ tư.
Cho tất cả mọi người trên hành tinh không hợp lý từ góc độ giá cả, phân phối. Ông nói rằng, lưu ý là hiện tại.
Chưa tới 10% dân số ở các nước thu nhập thấp được tiêm liều đầu tiên. Vì vậy, toàn bộ ý tưởng về liều thứ tư.
Thông thường trên toàn cầu là không hợp lý. Israel đã bắt đầu triển khai liều vaccine COVID-19 thứ tư.
Cho tất cả nhân viên y tế và những người từ 16 tuổi trở lên kể từ ngày 3 tháng 1.
Cuối tháng 12 năm ngoái, Bộ trưởng Y tế Đức Karl Lauterbach chia sẻ trên đài ZDF rằng người Đức.
Sẽ cần tiêm liều vaccine thứ tư. Trong chia sẻ mới nhất, chuyên gia Pollard nhấn mạnh một đánh giá lạc quan.
Điều tồi tệ nhất đang ở phía sau chúng ta và thế giới chỉ cần vượt qua mùa đông. Đến một lúc nào đó.
Xã hội phải cởi mở hơn, khi chúng ta mở cửa sẽ có một giai đoạn dễ lây nhiễm, nên mùa đông có lẽ.
Không phải là thời điểm tốt nhất cho việc mở cửa. Như vậy, nếu theo dự đoán của vị chuyên gia này.
Thì chỉ còn một thời gian ngắn nữa, khi mùa đông kết thúc, tình hình dịch bệnh của chúng ta sẽ được cải thiện.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua, ngày 4 tháng 1, số ca nhiễm mới hàng ngày ở Nhật Bản.
Lần đầu tiên ghi nhận tăng trên 1.000 ca trong vòng 3 tháng, trong đó riêng Okinawa chiếm 225 ca.
Trước tình hình đó, đất nước này đang chuẩn bị ban bố tình trạng khẩn cấp tại Okinawa.
Nhật báo Mainichi vào ngày 5 tháng 1 đưa tin, lệnh sẽ sớm được ban hành trong tuần này.
đây sẽ là tuyên bố tình trạng bán khẩn cấp do covid mười chín
Do Covid-19 đầu tiên ở Nhật Bản kể từ ngày 30 tháng 9.
Khi nước này dỡ bỏ tất cả các tình trạng khẩn cấp và bán khẩn cấp đã có hiệu lực từ trước đó trong năm 2021.
Theo thông tin từ tờ Mainichi, thống đốc Okinawa Denny Tamaki hôm 4 tháng 1 đã nói với chánh văn phòng nội các.
Hirokazu Matsuno rằng ông đang xem xét yêu cầu ban bố tình trạng bán khẩn cấp.
Bao gồm các biện pháp như hạn chế giờ mở cửa của các nhà hàng và quán bar.
Ông Matsuno cho biết, chính phủ sẽ nhanh chóng đưa ra quyết định.
Tuy nhiên, không có thêm thông tin chi tiết.
Phát biểu trước các phóng viên vào ngày 4 tháng 1, Thống đốc Tamaki nói Okinawa đã bước vào làn sóng thứ sáu của đại dịch COVID-19.
Nhấn mạnh vai trò của biến thể Omicron dễ lây lan trong việc thúc đẩy gia tăng ca nhiễm.
Theo ông Tamaki, 225 ca nhiễm mới là con số cao nhất ở Okinawa trong hơn 3 tháng qua.
Đồng thời cho biết thêm rằng các ca lây nhiễm bên trong các căn cứ quân sự của Mỹ ở tỉnh này tiếp tục gia tăng.
Phần cuối bản tin sẽ là thông tin đáng mừng.
Khi một chuyên gia người Nga vừa đưa ra dự đoán rằng đại dịch COVID-19 hiện nay sẽ trở thành bệnh theo mùa.
Tương tự dịch cúm Hồng Kông cách đây hơn 60 năm.
Tuy nhiên, tất cả sẽ chỉ là giả thuyết vì mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã thông báo về biến thể của virus SARS-CoV-2.
Có tên gọi là IHU hay B.1.640.2, được phát hiện đầu tiên ở Pháp cuối năm 2019.
Thông tin về biến thể IHU bắt đầu xuất hiện vào cuối năm 2021 nhưng mới được đăng tải.
Nổi bật trên các mặt báo quốc tế trong tuần này, sau khi thu hút sự chú ý của giới chuyên gia bên ngoài nước Pháp.
Sau bài báo đăng vào hôm 29 tháng 12.
Theo quan chức này, một tín hiệu tích cực là biến thể này đã không lây lan nhanh.
Hiện WHO đang đánh giá IHU và sẽ chỉ xác định đây là biến thể đáng lo ngại VOC nếu nhận thấy biến thể gây nguy cơ nghiêm trọng.
Giới chuyên gia quốc tế cũng cân nhắc hạ thấp nguy cơ do IHU gây ra.
Trong đó, nhiều chuyên gia cho rằng Omicron đã áp đảo IHU.
Theo tiến sĩ Tom Peacock.
Nhà virus học thuộc Đại học Hoàng gia London, thực tế IHU xuất hiện trước Omicron.
Song ở thời điểm hiện tại, biến thể mới này không đáng lo ngại quá nhiều.
Tuy nhiên, lạc quan trước thực tế này, Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Nga Alexander Sergeyev nói với hãng tin TASS cho biết.
Tôi dự đoán rằng đại dịch COVID-19 sẽ trở thành dịch bệnh theo mùa giống như bệnh cúm.
Tôi cho rằng tình hình hiện tại có vẻ giống như những năm 1960 khi dịch cúm Hồng Kông gây ra ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Với nhiều người mắc bệnh nặng.
Tuy nhiên, vaccine và thuốc điều trị đã được bào chế đúng lúc.
Chúng ta sống chung với bệnh cúm đến nay đã 60 năm và gần như đã quen với nó.
Theo ông Sergeyev, những gì đang xảy ra với đại dịch COVID-19 hiện nay có vẻ tương đồng với dịch cúm Hồng Kông.
Ở một số khía cạnh như đều là dịch bệnh nghiêm trọng, đều dẫn đến nỗi sợ hãi.
Đều có vaccine được bào chế và thuốc chữa bệnh được phát triển.
Dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp tại Nga khi nước này vừa trải qua tháng 11 chết chóc nhất.
Với hơn 85.500 ca tử vong, Nga.
Ghi nhận số ca bệnh ở mức cao vì tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Theo số liệu chính thức, khoảng 60% dân số Nga có kháng thể từ tiêm chủng.
Hoặc do từng mắc Covid-19 trước đó.
Đại dịch Covid-19 bùng phát từ cuối năm 2019 cho đến nay khiến hơn 293 triệu người trên thế giới.
Nhiễm bệnh và hơn 5,4 triệu người tử vong.
Chuyên gia Nga tin rằng COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu theo mùa trong năm 2021.
Với điều kiện độ phủ vaccine toàn cầu đủ lớn.
Các chuyên gia cho rằng COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Khi cộng đồng có đủ khả năng miễn dịch nhờ tiêm vaccine hoặc là hồi phục sau khi nhiễm bệnh.
Từ đó giúp kiểm soát tình trạng lây nhiễm, nhập viện và tử vong.
Ngay cả khi virus vẫn tiếp tục lây lan.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đưa ra chiến lược nhằm đạt mục tiêu độ phủ vaccine COVID-19 toàn cầu 70.
Vào giữa năm nay.
Vaccine được coi là một trong những công cụ hiệu quả để ngăn đà lây lan của đại dịch.
Theo WHO, biến chủng Omicron mới có thể làm giảm hiệu quả của vaccine.
Điều này đồng nghĩa với việc thế giới có thể cần triển khai chiến lược tiêm chủng mũi vaccine tăng cường.
Hoặc điều chỉnh vaccine.
Bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật phụ trách vấn đề COVID-19 của WHO cho rằng.
Thế giới sẽ có đủ công cụ để thoát đại dịch vào năm 2025.
Thưa quý vị, IHU còn mang đột biến E484K, có nghĩa là có thể kháng vaccine cao hơn.
Tổng cộng IHU có 46 đột biến và 37 đột biến mất đoạn.
Các nhà nghiên cứu cho rằng.
Đây là một minh chứng nữa cho thấy không thể dự đoán trước sự xuất hiện của các biến thể.
Cũng như khả năng lây nhiễm của các biến thể từ nước ngoài.
Liệu rằng dự đoán năm 2022 này sẽ là năm kết thúc của đại dịch hay không?
Chúng ta cùng tự chiêm nghiệm và trả lời các bạn nhé.
Thưa quý vị và các bạn, với những dự đoán của các chuyên gia, sự phát triển khoa học.
Kỹ thuật cùng với kinh nghiệm phòng chống dịch 2 năm qua.
Chúng ta hoàn toàn có cơ sở để tin rằng dịch sẽ sớm bị đẩy lùi.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch.
Bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.